Xin kính chào quý vị khán giả, mở đầu sẽ là thông tin khuyến cáo dành cho các bậc phụ huynh.
Bệnh viện Nhi Trung ương vừa tiếp nhận 3 trường hợp trẻ em bị ngộ độc và tai nạn.
Ảnh hưởng xấu đến sức khỏe, thậm chí là đã có một bé tử vong.
Đại diện Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận khoảng 4 đến 5 ca bị ngộ độc.
Và bị thương trong dịp Tết Nguyên đán.
Những tai nạn bỏng, hóc dị vật, ngộ độc thực phẩm, pháo nổ, té ngã, điện giật, tai nạn giao thông.
Xảy ra với trẻ em, nhẹ có thể chữa khỏi, nặng sẽ tàn tật suốt đời hoặc tử vong.
Vì vậy, vai trò của các bậc phụ huynh và người chăm sóc trẻ rất quan trọng trong phòng chống tai nạn thương tích ở trẻ.
Trở lại với tình hình giao thông trong những ngày nghỉ Tết.
Vào tối ngày mùng 2 Tết, rất nhiều trường hợp chủ phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện xử lý, lập biên bản và tạm giữ phương tiện.
Theo ghi nhận, khi kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn, người sử dụng bia rượu đều vì lý do.
Ăn bữa cơm ngày Tết do cả nể bạn bè nên đã chót uống rượu bia.
Có trường hợp đưa ra lý do là uống một chén rượu đầu xuân để vui Tết.
Tuy nhiên, dù vì lý do gì, việc xử lý của lực lượng chức năng vẫn đảm bảo nghiêm minh và không có vùng cấm.
Việc xử lý vi phạm nồng độ cồn là một trong các hoạt động trọng tâm của kế hoạch cao điểm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ duy trì thực hiện việc kiểm tra nồng độ cồn trên các tuyến đường.
Trong mọi khung giờ trong những ngày Tết.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, trong ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Quý Mão.
Toàn quốc xảy ra 18 vụ tai nạn giao thông, làm chết 10 người và 13 người bị thương.
So với ngày hai Tết năm ngoái, giảm một vụ và tăng 2 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 17 vụ tai nạn giao thông làm chết 10 người và 12 người bị thương.
Đường sắt không xảy ra tai nạn, đường thủy nội địa xảy ra một vụ làm một người bị thương.
Như vậy là sau 4 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão, tính từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 1.
Toàn quốc xảy ra 82 vụ tai nạn giao thông, làm chết 48 người và làm bị thương 61 người.
So với cùng kỳ 4 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Giảm 5 vụ, giảm 3 người chết và tăng 16 người bị thương.
Thưa quý vị, theo thông lệ hàng năm thì tại thành phố Đà Nẵng, những ngày đầu năm mới.
Rất đông người dân thành phố đi viếng mộ tại các nghĩa trang ở xã Hòa Khương và Hòa Sơn, huyện.
Hòa Vang nên thường xuyên xảy ra tắc đường cục bộ trên tuyến DT 602 và quốc lộ 14B.
Nhờ dự báo trước tình hình, các cơ quan chức năng đã huy động nhiều lực lượng cùng tham gia hướng dẫn giao thông.
Phân tuyến tại các điểm giao nhau vào giờ cao điểm, cho nên giao thông trên toàn tuyến rất thông thoáng.
Trên tuyến quốc lộ 14B, tại các điểm giao nhau và đường dẫn vào nghĩa trang.
Ngoài tín hiệu đèn, các lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông thành phố.
Đã túc trực phân luồng, phân tuyến từ sáng sớm.
Nhắc nhở các hộ buôn bán không lấn ra đường nên không còn ùn tắc giao thông như những năm trước.
Mấy năm về trước là nó kẹt đường, công an họ cũng nhắc nhở.
Cho năm nay họ phân phối cho hợp lệ để họ đi cũng không bị kẹt đường.
Còn khách đến mua hàng thì anh nhắc nhở họ sao? Nhắc nhở họ là.
Dắt xe vô trong lề đường để giữ trật tự an toàn giao thông.
Theo trạm cảnh sát cửa ô Hòa Nhơn, thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an các xã.
Địa bàn có nghĩa trang đã sớm tuyên truyền các hộ dân buôn bán hương đèn vàng mã ven đường.
Không lấn chiếm vỉa hè, lòng đường, trèo kéo khách gây mất trật tự.
Bên cạnh đó, các lực lượng phối hợp kiên quyết không cho xe ô tô vào các đoạn đường hẹp vào giờ cao điểm.
Nên hạn chế được tình trạng ủn tắc cục bộ.
Trước tết là lực lượng công an xã đã phân chia lực lượng tuần tra để ngăn chặn cái tình trạng là xin đểu trên nghĩa trang.
Và tuyên truyền vận động người dân.
tảo mộ và thắp hương là những ngày trước Tết, cận Tết.
Để tránh tình trạng là ùn ứ xe trên địa bàn.
Tuyên truyền cho các hộ dân buôn bán trên quốc lộ 4B.
Đảm bảo an toàn giao thông khi buôn bán trong dịp lễ Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đã triển khai lực lượng từ rất sớm.
Từ 5 giờ 30 phút sáng đã bố trí lực lượng trên các tuyến chốt.
Đồng thời là sẵn sàng hỗ trợ điều hòa hướng dẫn giao thông.
Để bà con nhân dân viếng mộ đầu năm an toàn trật tự.
Với sự phối hợp điều hòa giao thông nhịp nhàng của các lực lượng.
Chắc chắn rằng trong những ngày Tết, tình hình giao thông trên toàn tuyến DT 6.
Và quốc lộ 14B sẽ tiếp tục diễn ra thông suốt.
Còn tại Đồng Nai, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Và các lễ hội đầu xuân, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
đã tăng cường tuần tra sử dụng các lực lượng
Lý nghiêm các lỗi vi phạm.
Nhờ đó mà tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Luôn được đảm bảo, không để xảy ra ùn tắc giao thông và đua xe trái phép.
Tại các địa bàn trọng điểm, các tuyến đường thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai được huy động tối đa lực lượng làm nhiệm vụ.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tập trung xử lý quyết liệt các lỗi.
Là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông như chạy quá tốc độ, đua xe trái phép.
Trong đó lực lượng cảnh sát giao thông tập trung tuần tra, chốt chặn kiểm soát.
Nhằm kịp thời phát hiện các lỗi vi phạm có nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Như sự an toàn của phương tiện, tài xế sử dụng rượu bia, chất ma túy khi điều khiển xe.

Để xác định được nhiệm vụ này thì Đảng ủy lãnh đạo công an tỉnh cũng đã tập trung tối đa lực lượng cũng như là các phương tiện.
Để làm sao đảm bảo về an toàn giao thông tốt nhất.
Đội tuần tra cũng xử lý nghiêm hành vi nhồi nhét trở quá số người quy định, chạy quá tốc độ.
Đồng thời phối hợp với Sở Giao thông Vận tải, các bến xe, dự phòng các phương tiện.
Để buộc nhà xe nhồi nhét sang xe, bảo đảm quyền lợi và hành trình an toàn cho hành khách về quê.
Bên cạnh đó, tại các khu vực giáp danh, người dân qua lại nhiều.
Phòng cảnh sát giao thông cũng phối hợp với công an các địa phương vùng giáp danh.
Hướng dẫn người và phương tiện tham gia giao thông an toàn, phòng ngừa đua xe trái phép.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Xử lý với những hành vi là vi phạm là như là tập trung nồng độ cồn này, rồi là chở hàng quá tải này.
Đặc biệt là trong dịp Tết này chúng tôi sẽ xử lý, tập trung xử lý xe khách.
Để làm sao mà không để tình trạng là nhồi nhét khách hàng.
Rồi là chở súc vật trên xe để đã mất cái đảm bảo.
Sức khỏe của người dân khi mà người dân về ăn Tết.
Trên các tuyến quốc lộ 1A, quốc lộ 20, quốc lộ 51, đoạn chạy qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự.
Đã tổ chức tuần tra kiểm soát, luôn phải ứng trực.
Kịp thời phân luồng, giải tỏa ùn tắc, tuyên truyền, phát hiện, xử lý nghiêm các loại phương tiện vi phạm.
Chở quá số người quy định, chở hàng hóa trong khoang chở khách.
Chuyên tuyến của tôi là Hải Phòng và Sài Gòn.
Ngày Tết này thì nhu cầu của khách là đi về là tăng cao.
Nhưng công ty chúng tôi là chỉ là chấp hành là chỉ được chạy đủ ghế đủ giường.
Không được dư. Hai nữa là chạy trên đường là phải an toàn giao thông tuyệt đối.
Cho người khách người ta về quê để mình có uy tín của thương hiệu.
Phát hiện và ngăn chặn sớm các tình trạng đua xe trái phép xảy ra trên tuyến.
Không để các trường hợp coi như là xảy ra trên tuyến sau đó mới phát hiện xử lý.
Cái này là một cái chúng tôi coi như là làm tốt.
Công tác ngăn chặn ngay từ ban đầu.
Nhờ triển khai đồng bộ các biện pháp, giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong những ngày Tết Nguyên đán cơ bản bảo đảm ổn định.
Tai nạn giao thông được kéo giảm cả ba tiêu chí.
So với cùng kỳ, không xảy ra ùn tắc giao thông và đua xe trái phép.
Vào chiều ngày hôm qua, ngày mùng 2 Tết, tổ công tác công an phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Vừa phát hiện và xử lý điểm trông giữ xe trái phép trên phố Đinh Tiên Hoàng.
Nhằm xử lý nghiêm các hành vi trông giữ xe trái phép dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an quận Hoàn Kiếm đã phối hợp với lực lượng công an các phường tổ chức các kế hoạch xử lý.
Qua đó đã xử lý hàng chục trường hợp trông giữ phương tiện trái phép.
Đồng thời, thiết lập đường dây nóng để người dân khi phát hiện sai phạm trực tiếp phản ánh để được lực lượng cảnh sát hỗ trợ.
Thưa quý vị và các bạn, xã Tà Xùa, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La đã và đang trở thành điểm du lịch thu hút khách du lịch.
Và trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán, lượng khách càng tăng cao.
Với vai trò đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, lực lượng công an xã Tà Xùa đã tăng cường triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo an toàn để chào đón người dân và du khách.
Với sức cuốn hút của thiên đường mây, vẻ đẹp hoang sơ kỳ vĩ của thiên nhiên núi rừng.
Sát Tà Xùa đang là điểm đến thu hút khách du lịch, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán.
Do đó, công tác quản lý cư trú được kiểm tra, giám sát nghiêm ngặt.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng công an xã còn hướng dẫn các chủ cơ sở ký cam kết về việc chấp hành tốt quy định của pháp luật trong hoạt động kinh doanh.
Thực hiện tốt thông báo lưu trú, nhất là các trường hợp có biểu hiện nghi vấn.
Cái vấn đề khai báo lưu trú này là cái vấn đề khai báo rất là tốt và thiết thực.
Tại vì là mình có thể quản lý được số lượng khách, số lượng người ra vào tại địa phương.
Sau này ví dụ như có vấn đề gì xảy ra trong quá trình an ninh trật tự hay như nào.
Mình có thể truy tìm được hoặc là làm sao đó để nó dễ dàng nhất.
Thì em thấy rất là tốt.
Hiện điểm du lịch Tà Xùa có 26 cơ sở lưu trú với gần 1.000 phòng nghỉ, chỗ nghỉ cho du khách.
Công an xã đã chủ động hướng dẫn các cơ sở lưu trú đăng ký tài khoản.
Và thực hiện các thao tác đăng ký lưu trú online trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Việc thông báo lưu trú trên dịch vụ công trực tuyến vừa nhanh chóng, chính xác.
Vừa đảm bảo an toàn bảo mật về thông tin.
Ngoài ra, công an xã đã thành lập nhóm Zalo với các chủ cơ sở.
Để kịp thời nắm bắt, trao đổi thông tin.
Đặc biệt, thường xuyên tuần tra kiểm tra đột xuất.
Và xử lý nghiêm nếu phát hiện vi phạm trong việc khai báo lưu trú trên hệ thống dữ liệu dân cư.
Công an xã cũng đã thường xuyên thành lập các tổ.
Đặc biệt là vào các buổi tối.
Anh em có thường xuyên đi tuần tra.
Kiểm tra nhắc nhở tất cả các cơ sở.
Trong cái việc chấp hành quy định về khai báo lưu trú cho khách lưu trú khi đến cơ sở.
Đồng thời là có những cơ sở nào quá trình kiểm tra.
Nếu phát hiện được cơ sở nào mà không chấp hành đúng cái nội dung.
Theo cái khai báo lưu trú trên hệ thống dữ liệu dân cư.
Thì anh em có lập biên bản kiểm tra, lập biên bản hành chính.
Và ra các quyết định xử phạt đối với chủ cơ sở.
Mà không chấp hành nghiêm các quy định này.
Ngoài việc kiểm soát chặt chẽ các cơ sở lưu trú.
Công an xã cũng đã phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát địa bàn.
Tổ chức tấn công các loại tội phạm.
Trong đó tập trung vào số tội phạm lợi dụng các điểm du lịch.
Tuyến đường giao thông để phạm tội.
Qua đó góp phần thúc đẩy du lịch.
Tạo ấn tượng tốt trong lòng du khách trong và ngoài nước.
Bình thường đi du lịch thì rất là lo cái tình trạng an ninh.
Không đảm bảo, mất cắp.
Nhưng mà khi đi ở đây thì cảm giác rất là yên tâm.
Tôi cảm thấy an ninh rất là tốt.
Đặc biệt là khi thuê xe máy và để xe ngoài đường.
Kể cả không khóa cổ thì cũng không vấn đề gì.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Làm 4 người bị thương.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 15 tháng 1.
Nguyễn Mạnh Thắng cùng với một số người khác.
Đi trên 5 xe ô tô đến thôn 8 Minh Phú, xã Phân Nội, huyện Trấn Yên để đòi nợ.
Và tại đây, Thắng và con nợ đã xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó nhóm của Thắng đã sử dụng chân.
Tay, gậy bóng chày, tuyếp sắt để tấn công.
Khiến bốn người trong gia đình này bị thương.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trấn Yên đã cử lực lượng xuống địa bàn.
Lập biên bản vụ việc, tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Thu giữ vật chứng và tiến hành xác minh.
Triệu tập ghi lời khai của các đối tượng có liên quan.
Nhằm nhanh chóng ổn định tình hình.
Không để xảy ra tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trấn Yên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Ra quyết định truy tìm đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng.
Và tổ chức xác minh làm rõ các đối tượng có liên quan.
Để điều tra xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Long Xuyên vừa triệt phá thành công.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Liên quan đến hàng chục đối tượng.
Tại một bãi đất trống cách xa khu dân cư.
Khoảng 12 giờ ngày mùng 2 Tết.
Trong lúc khoảng 40 đối tượng đang.
Sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một bãi đất trống thuộc khu vực tổ 7.
Khóm Tây Thạnh, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an thành phố.
Phối hợp với công an phường Mỹ Thới đã bất ngờ ập vào.
Lợi dụng địa hình phức tạp.
Các đối tượng bỏ chạy theo nhiều hướng để thoát thân.
Tại hiện trường, tổ công tác đã bắt giữ 11 đối tượng liên quan.
Cùng tăng vật là 4 con gà đá.
Mười bộ cửa sắt, 7 điện thoại di động.
Trên 15 triệu đồng tiền thu giữ trên người các đối tượng.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Để đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã mở đợt cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm, đồng loạt gia quân.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị.
Nhiều biện pháp được triển khai nhằm chủ động phòng ngừa.
Phát hiện, đấu tranh chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Khu vực quảng trường 20 tháng 8 thành phố Thái Nguyên.
Liên tục diễn ra các hoạt động tập trung đông người.
Để đảm bảo an toàn cho các hoạt động.
Công an thành phố Thái Nguyên đã huy động nhiều lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự, phòng ngừa các đối tượng lợi dụng đông người.
Để trộm cắp cướp giật tài sản.
Giữ gìn trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Và phòng cháy chữa cháy.
Nhiều cán bộ phải thực hiện nhiệm vụ xuyên Tết.
Nhưng tất cả đều quyết tâm đảm bảo an toàn cho những ngày xuân.
Cán bộ chiến sĩ của Công an thành phố Thái Nguyên.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Gác lại sau lưng những cái công việc của gia đình.
Để làm sao mà hoàn thành được tốt.
Nhiệm vụ được giao đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thời gian diễn ra Tết Nguyên Đán.
Để nhân dân có một cái Tết Quý Mão thật là trọn vẹn.
để đảm bảo an toàn cho những người
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
từ ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt ra quân.
Tập trung đấu tranh mạnh với các loại tội phạm.
Về trật tự xã hội, ma túy, kinh tế, môi trường.
Phòng cảnh sát hình sự đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Và đồng thời tập trung đấu tranh mạnh.
Vào các đối tượng.
Tượng.
Cán trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Và các đối tượng đã có tiền án, tiền sự.
Đồng thời tập trung vào những tụ điểm phức tạp.
Về an ninh trật tự trên địa bàn.
Thành lập nhiều tổ công tác.
Phối hợp với các đơn vị địa phương trong tỉnh.
Để tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác nghiệp vụ.
Để phát hiện đấu tranh với hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Buôn bán hàng giả, hàng cấm, tội phạm.
Và vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm.
Các đối tượng lợi dụng tuyến giao thông, địa bàn giáp danh.
Để thực hiện các hành vi phạm tội.
Trong dịp Tết, lực lượng cảnh sát cơ động.
Tổ công tác đặc biệt 252, công an các đơn vị địa phương.
Duy trì công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường, địa bàn được phân công.
Chủ động phát hiện, ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật.
Chúng tôi tập trung vào công tác tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt là vào buổi tối và ban đêm.
Trên các tuyến và các địa bàn.
Trung tâm thành phố Thái Nguyên và các vùng giáp ranh.
Và tập trung chủ yếu vào phòng ngừa đấu tranh.
Với các loại tội phạm trong quá trình tuần tra.
Như là vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Và pháo nổ trái phép.
Và tội phạm cướp, cướp giật và trộm cắp.
Ngoài ra thì lực lượng cảnh sát cơ động.
Thì sẽ tổ chức trực và ứng trực.
Sẵn sàng quân số và phương tiện.
Để đảm bảo khi có lệnh.
Của giám đốc huy động.
Từ đầu cao điểm tính từ ngày 15 tháng 11 năm 2022.
Đến ngày 13 tháng 1 năm 2023.
Các đơn vị địa phương đã điều tra khám phá.
một trăm bốn mươi sáu vụ phạm pháp về trật tự xã hội
Phát hiện bắt giữ 171 vụ.
Bảy đối tượng phạm các tội về ma túy.
Thu giữ hơn 3.800 gram heroin.
Hơn 1.800 gam ma túy tổng hợp.
Phát hiện xử lý hơn 96 vụ việc vi phạm pháp luật.
Về trật tự quản lý kinh tế.
Trong đó có.
Bảy vụ liên quan đến sản xuất.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
Và sử dụng trái phép pháo nổ.
Thu giữ trên 150 kg pháo nổ.
Và hóa chất để chế tạo pháo.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống cháy nổ cũng được.
Các đơn vị triển khai quyết liệt.
Phù hợp với tính chất đặc điểm của địa bàn.
Từ nay đến hết Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục đảm bảo.
Quân số thường trực chiến đấu.
Sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Duy trì công tác tuần tra kiểm soát.
Đấu tranh với các loại tội phạm.
Quyết tâm bảo đảm an ninh an toàn.
Cho nhân dân vui Tết đón xuân.
Dịp Tết rất nhiều điểm.
Trông xe tự phát giá cao.
Gây bức xúc cho người dân.
Và vào chiều ngày hôm qua, tổ công tác công an.
Phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Vừa phát hiện và xử lý nghiêm.
Một điểm trông giữ xe trái phép trên phố Đinh Tiên Hoàng.
Nhằm xử lý nghiêm.
Các hành vi trông giữ xe trái phép.
Vào dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an quận Hoàn Kiếm.
Đã phối hợp với lực lượng công an các phường.
Tổ chức các kế hoạch xử lý.
Qua đó đã xử lý hàng chục trường hợp.
Trông giữ phương tiện trái phép.
Đồng thời thiết lập đường dây nóng.
Để người dân khi phát hiện sai phạm.
Trực tiếp phản ánh để được lực lượng công an hỗ trợ.
Tiếp tục với thông tin về tình hình giao thông.
Trong những ngày nghỉ Tết.
Vào tối ngày mùng 2 Tết.
Rất nhiều trường hợp chủ phương tiện vi phạm.
Về nồng độ cồn đã bị lực lượng chức năng.
Phát hiện xử lý, lập biên bản và tạm giữ phương tiện.
Theo ghi nhận.
Khi kiểm tra vi phạm nồng độ cồn.
Người sử dụng bia rượu đều lấy lý do.
Là ăn bữa cơm ngày Tết do cả nể bạn bè.
Cho nên đã chót uống rượu bia.
Có trường hợp đưa ra lý do.
Chỉ uống một chén rượu đầu xuân để vui Tết.
Tuy nhiên, dù vì lý do gì.
Thì việc xử lý của lực lượng chức năng.
Vẫn đảm bảo nghiêm minh và không có vùng cấm.
Việc xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Là một trong các hoạt động trọng tâm.
Của kế hoạch cao điểm đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ duy trì.
Thực hiện việc kiểm tra nồng độ cồn trên các tuyến đường.
Mọi khung giờ trong dịp Tết.
Cứ đến dịp lễ Tết.
Đặc biệt là Tết Nguyên đán.
Thì tình trạng lái xe vi phạm về nồng độ cồn.
Có xu hướng gia tăng.
Chính vì thế cũng gia tăng nguy cơ.
Xảy ra tai nạn giao thông có nguyên nhân từ rượu bia.
Thời gian vừa qua, Bộ Công an.
Đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Mở liên tục các đợt kiểm tra về nồng độ cồn.
Xử lý quyết liệt các vi phạm về nồng độ cồn.
Bên cạnh những người chấp hành nghiêm.
Khi bị xử lý vi phạm.
Thì vẫn còn có những trường hợp.
Có một cái hành động quen thuộc, đó là gọi điện cho người quen.
Việc kiên quyết xử lý.
Không tạo ra cơ chế xin cho.
Đối với bất kỳ trường hợp nào.
Đây đang là tinh thần hiện được quán triệt.
Đối với lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Cũng như là từng cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn.
Theo dõi một phóng sự vừa được phóng viên một.
Online thực hiện tại tỉnh Hà Nam.
Dịp cận Tết và trong Tết.
một trăm linh lực lượng cảnh sát giao thông
Công an tỉnh Hà Nam được huy động tăng cường.
Triển khai chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn.
Trước đó, lực lượng chức năng đã tổ chức.
Khảo sát các tuyến đường, khu vực có đông nhà hàng.
Khu vui chơi để kịp thời phát hiện vi phạm.
Hình thức cũng như phương thức kiểm tra.
Cũng liên tục được thay đổi.
Để người vi phạm không biết mà trốn tránh.
Trong quá trình xử lý.
Không trường hợp ngoại lệ nào được bỏ qua.
Thì công an tỉnh đã ban hành kế hoạch.
Và yêu cầu các đồng chí.
Trưởng công an huyện, trưởng cấp xã.
Cam kết thực hiện cái việc này.
Và cũng như là cái việc mà thực hiện.
Trên toàn địa bàn của tỉnh.
Và thực hiện cái việc mà.
Nghiêm cấm cán bộ chiến sĩ.
Lãnh đạo công an từ tỉnh xuống huyện.
Và.
không được can thiệp
Là không được can thiệp.
Vào cái việc.
Mà xử lý nồng độ cồn.
Cũng như các hành vi vi phạm khác.
Đặc biệt là nồng độ cồn.
Quán triệt tinh thần này.
Tại chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Bất kỳ một phương tiện nào đi qua.
Đều được kiểm tra đột xuất nồng độ cồn.
Nhiều trường hợp vi phạm.
Vì thế cũng nhanh chóng bị phát hiện.
Những cuộc gọi tin nhắn cho người thân.
Đã không còn tác dụng.
Giám đốc công an tỉnh.
Cũng đã có cái công văn chỉ đạo quyết liệt.
Liên quan đến việc.
Cấm can thiệp vào cái công việc.
của lực lượng cảnh sát giao thông
Khi thi hành công vụ.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Công an Phủ Lý.
Cũng đã thường xuyên họp quán triệt.
Và triển khai đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Các quy định của giám đốc công an tỉnh.
Liên quan đến vấn đề này.
Việc lực lượng cảnh sát giao thông.
Đẩy mạnh công tác ngăn chặn ma men lái xe.
Nhận được sự ủng hộ của đa số người dân.
Thậm chí là cả người vi phạm.
Đơn cử như tài xế này.
Sau khi bị lực lượng chức năng lập biên bản xử phạt.
Bản thân anh đã rút cho mình được bài học.
Cùng với việc xử lý nghiêm vi phạm.
Thì cũng vừa đẩy mạnh tuyên truyền tới người dân.
Nâng cao tính tự giác.
Khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là trong dịp Tết như thế này.
Khi tham gia giao thông an toàn.
Là mong muốn của mọi người, mọi nhà.
Thống kê trên cả nước.
Trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch vừa qua.
Thì đã có gần 5.000 trường hợp vi phạm.
Liên quan đến nồng độ cồn.
Và dự báo trước tình hình từ nay đến dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Sẽ tăng cường các đợt tuần tra kiểm soát.
Nhằm xử lý nghiêm triệt để.
Tất cả các trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội đang xác minh.
Một xe mô tô không rõ nguồn gốc.
Chiếc xe mô tô có đặc điểm như sau.
Nhãn hiệu Yamaha Sirius.
Không biển kiểm soát.
Màu sơn đỏ, số khung số máy.
Như trên màn hình.
Xe đã qua sử dụng được phát hiện để trên đoạn đường.
Thuộc thôn Mỗ Xá, xã Phú Nam An.
Huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Để phục vụ yêu cầu điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ thông báo.
Nếu ai là chủ sở hữu.
Đề nghị liên hệ với đồng chí Nguyễn Viết Hưng.
Cán bộ điều tra đội cảnh sát hình sự công an huyện Chương Mỹ.

Để giải quyết.
Trong thời gian một năm.
Kể từ ngày đăng thông báo.
Nếu không có ai nhận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ.
Sẽ giải quyết theo luật định.